Theo nhận định của Bộ Lao động Thương binh và Xã hội, sau Tết, mặc dù dịch bệnh viêm đường hô hấp cấp COVID-19 có những diễn biến phức tạp, nhưng không xảy ra tình trạng khan hiếm lao động. Cả nước có hơn 98% công nhân, người lao động đã trở lại làm việc.
Qua khảo sát của Bộ Lao động Thương binh và Xã hội, sau Tết dù dịch COVID-19 đang diễn biến phức tạp nhưng không xảy ra tình trạng khan hiếm lao động. Từ ngày 30 tháng 1 đã có 85% doanh nghiệp mở xưởng để sản xuất với hơn 98% số công nhân lao động trở lại làm việc.
Đến ngày 4 tháng 2, hầu như tất cả các doanh nghiệp đã trở lại làm việc với nhịp độ bình thường. Nhìn chung, công nhân lao động được thưởng Tết, bố trí xe đưa về quê và đón trở lại làm việc nên gắn bó với doanh nghiệp.
Do COVID-19 diễn biến phức tạp, Bộ đã có văn bản chỉ đạo các địa phương doanh nghiệp tăng cường công tác phòng chống dịch theo hướng dẫn của ngành y tế, qua đó ổn định sản xuất ngay từ đầu năm. Các doanh nghiệp đã chủ động rất sớm về lực lượng lao động cũng như các chế độ đối với người lao động.